Sở Du lịch Hà Nội vừa có công văn yêu cầu các cơ sở doanh nghiệp, tổ chức cá nhân hoạt động du lịch trên địa bàn thành phố.
Bảo đảm môi trường du lịch an toàn, đẩy mạnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sở Du lịch Hà Nội đề nghị các đơn vị thường xuyên cập nhật thông tin chỉ đạo của các cơ quan chức năng về phòng chống dịch covid mười chín.
Tuyên truyền và khuyến cáo người dân không đi du lịch đến vùng có dịch.
Các khu, điểm tham quan du lịch phải chủ động phối hợp với các doanh nghiệp lữ hành, đơn vị vận chuyển khách du lịch.
Để điều phối các đoàn khách, tránh tập trung số lượng đông tại cùng một thời điểm.
Các đơn vị, doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành tạm dừng tổ chức các chương trình tham quan du lịch liên quan đến các địa phương đang có dịch.
Với các cơ sở lưu trú, thực hiện nghiêm túc việc khai báo y tế trực tuyến khách lưu trú tại đơn vị và báo cáo hàng ngày với cơ quan chức năng để theo dõi.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống cần tuân thủ nghiêm việc đo thân nhiệt cho khách và giãn cách chỗ ngồi tối thiểu 1 mét.